Liệu sự xuất hiện của biến thể Omicron, một biến thể dễ lây nhiễm hơn, ít độc tính hơn, có phải là một điều tốt cho y tế cộng đồng?
Trong khi nhấn mạnh rằng hiện còn quá sớm để đưa ra khẳng định, thì một số chuyên gia về bệnh truyền nhiễm đang kỳ vọng về viễn cảnh này.
Theo VOV, kể từ đầu đại dịch, các nhà dịch tễ cho rằng kịch bản trên có thể là lối thoát của đại dịch với việc virus biến chủng thành một dạng mới.
Vẫn tiếp tục lây lan nhưng khiến ít người nhập viện và tử vong hơn.
Đây là một trong những điều xảy ra với virus cúm H1N1 và có lẽ đã giải thích cho nguồn gốc của bệnh cảm lạnh thông thường với virus gây bệnh.
Là một loại virus corona có liên hệ với đại dịch cúm Nga chết chóc vào cuối thế kỷ 19.
Những dấu hiệu ban đầu từ Nam Phi, nơi biến thể Omicron dường như đang thay thế biến thể Delta để trở thành biến thể chiếm ưu thế.
Đã cho thấy Omicron với những đột biến đáng kể có thể là biến thể mà các chuyên gia đang chờ đợi.
Chúng tôi chưa rõ, nhưng có một vài bằng chứng cho thấy nó đã giảm độc tính.
Trong khi biến thể này vẫn gây lo ngại ở thời điểm hiện tại, thì có lẽ nó sẽ trở thành biến thể với những đặc điểm có lợi hơn cho chúng ta.
Nhà dịch tễ học Tony Blakely thuộc Đại học Melbourne cho hay.
Nhà dịch tễ học Catherine Bennett thuộc Đại học Deakin cũng cùng quan điểm khi nhận định rằng.
Cho tới nay, các bằng chứng cho chúng ta có cơ sở để lạc quan.
Có khả năng chúng ta đang chứng kiến một phiên bản virus dễ lây nhiễm hơn nhưng ít độc tính hơn.
Nó có thể trở thành một trong những bước đi để khiến việc sống chung với virus trở nên thuận lợi hơn.
Chúng tôi đã chứng kiến một số dấu hiệu cho thấy sự tích cực cũng như những dấu hiệu cho thấy một vài điểm đáng lo ngại của nó.
Chuyên gia này bình luận.
Thế giới hiện vẫn đang lo ngại về biến thể Omicron.
Tổ chức Y tế Thế giới đã mất vài tháng để xếp Delta là biến thể đáng lo ngại.
Trong khi chỉ trong 2 ngày đã đưa Omicron vào loại này sau khi ca mắc đầu tiên được xác nhận.
Phản ứng trước sự xuất hiện của biến thể mới, châu Âu, Mỹ và Australia đã cấm đi và đến Nam Phi.
Israel và Nhật Bản cũng đã đóng cửa biên giới.
Chủ tịch Hiệp hội Y khoa Nam Phi Angelique Coetzee.
Bác sĩ đã điều trị cho một số bệnh nhân đầu tiên được chẩn đoán nhiễm biến thể mới.
Cho biết tất cả các ca mắc mà bà điều trị đều có những dấu hiệu tương đối nhẹ.
Giáo sư Dor Mevorad, một chuyên gia về COVID-19 tại Trung tâm Y tế Hadassah ở Israel.
Cũng nhận định với tờ báo địa phương rằng những dấu hiệu ban đầu cho thấy biến thể Omicron gây ra những triệu chứng tương đối nhẹ.
Hiện vẫn còn quá sớm để nói về điều này, nhưng không phải mọi thứ trông có vẻ tồi tệ đều thực sự tồi tệ, chuyên gia này đánh giá.
Một kịch bản được đưa ra là một biến thể ít độc tính.
Sẽ trở nên chiếm ưu thế, với nhiều người mắc bệnh hơn nhưng sẽ có ít người gặp phải các triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Trong khi virus SARS-CoV-2 vẫn là một vấn đề.
Thì viễn cảnh này có thể trở thành một phần của giải pháp sống chung với đại dịch.
Khi mà những người hồi phục sau khi mắc bệnh nhẹ có hệ miễn dịch được bảo vệ tốt hơn trước sự lây nhiễm trong tương lai.
Theo đó, các đợt bùng phát dịch bệnh COVID-19 sẽ đặt ít sức ép hơn lên các bệnh viện.
Và các hệ thống y tế cộng đồng so với các đợt bùng phát do biến thể Delta gây nên.
Thủ hiến bang New South Wales Dominic Perrottet đang đặt kỳ vọng vào việc này.
Khi ông cảnh báo về những phản ứng vội vàng trước sự xuất hiện của Omicron.
Việc đánh giá thành công không nằm ở số ca mắc, đánh giá thành công nằm ở việc tránh số ca nhập viện.
Đảm bảo mọi người được an toàn và cùng lúc đó mở cửa nền kinh tế để mọi người làm việc và doanh nghiệp vận hành.
Hiện vẫn chưa có đủ bằng chứng về Omicron để khẳng định nó cản trở hay dọn đường cho con đường thoát khỏi đại dịch.
Ngày 22 tháng 11, chỉ có 109 ca nhiễm biến thể Omicron.
Được phát hiện ở Nam Phi, nhưng sau đó số ca mắc đang tăng dần với 990 trường hợp đang được xem xét.
Trong khi số ca nhiễm biến thể trên được ghi nhận lác đác ở châu Âu, Iceland, Canada và Australia.
Số ca nhập viện ở Nam Phi đang tăng mặc dù WHO cho rằng số ca mắc này không hoàn toàn do biến thể Omicron gây nên.
Nhà dịch tễ học Marie Louise Marks là thuộc Đại học New South Wales cho biết.
Số mẫu quá nhỏ để đưa ra kết luận cuối cùng và hầu hết những trường hợp mắc bệnh ở Nam Phi là sinh viên đại học.
Những người ít có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn.
Dù nhiễm bất kỳ biến thể nào, giáo sư McLaws cũng cho rằng.
Thậm chí, virus ít độc tính hơn thì nó vẫn gây sức ép nghiêm trọng lên hệ thống y tế nếu nhiều người mắc bệnh.
Trong 2 tuần tới, chúng ta sẽ hiểu được nhiều điều hơn.
Chúng tôi không biết về tỷ lệ tử vong trong 28 đến 30 ngày tới.
Thật tốt là thế giới đang có hướng tiếp cận thận trọng.
Giám đốc y tế Australia, giáo sư Paul Kelly cho biết.
Món quà Giáng sinh số 1 là một virus giảm độc tính sẽ thay thế Delta.
Trong khi đó, giáo sư Blakely đánh giá.
Có 4 câu hỏi quan trọng về Omicron hiện nay.
Liệu nó có dễ lây nhiễm hơn, độc tính mạnh hơn, khả năng kháng virus cao hơn?
Và có thể lây nhiễm cho những người từng mắc covid mười chín hay không.
Câu hỏi cấp bách nhất, liệu Omicron có chống lại các vaccine hiện nay hay không?
Là câu hỏi mà các nhà nghiên cứu sẽ cần 2 tuần để trả lời.
Giáo sư Bennett cho biết câu hỏi về độc tính của virus chỉ được trả lời từ những quan sát trong thực tế.
Bao gồm các triệu chứng được ghi nhận, số ca nhập viện và số ca tử vong nếu virus tiếp tục lây lan.
Đây là thực tế của việc sống chung với virus.
Chúng ta sẽ phải thực hiện các biện pháp phòng ngừa cho tới khi hiểu hơn về mọi thứ.
Và phải có phản ứng phù hợp.
Chuyên gia này đánh giá.
Nhiều thai phụ mắc COVID-19 trở nặng, nguy kịch vì chưa tiêm vaccine.
Thông tin trên được Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết.
Giám đốc Bệnh viện Hùng Vương tp hcm cho biết.
Mới đây, các bác sĩ Bệnh viện Hùng Vương đã cứu sống thai phụ NTL sinh năm 1994.
Ngụ quận 12, mang song thai ở tuần thứ 32, thụ tinh trong ống nghiệm.
Được biết, thai phụ này chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín vì sợ sẽ ảnh hưởng đến thai nhi.
Trường hợp thai phụ L chỉ cần chậm xử trí là cả mẹ lẫn con đều có thể đối diện với khả năng xấu nhất.
Hoàng Thị Diễm Tuyết cho biết, trước đây không phải là trường hợp thai phụ duy nhất nguy kịch.
Do không tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Có nhiều thai phụ mang thai quý, thai hiếm trở nặng, nguy kịch vì mắc covid mười chín.
Hầu hết những trường hợp này đều không tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã ký văn bản Sở Y tế tỉnh, thành phố, Cục Y tế.
Bộ Công an, Cục Quân y, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế được giao nhiệm vụ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho phụ nữ có thai.
Bộ Y tế cho biết, ngày 10 tháng 9 năm 2021, Bộ Y tế đã ban hành quyết định số 43.
Qdbit về hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó quy định tiêm cho phụ nữ mang thai.
Để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ở phụ nữ mang thai.
Đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương giả soát danh sách phụ nữ có thai.
Từ mười ba tuần trở lên trên địa bàn quản lý, lập kế hoạch và tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tại các cơ sở y tế có khả năng cấp cứu sản khoa sau khi giải thích nguy cơ.
Lợi ích và các đối tượng đồng ý tiêm chủng.
Cần ưu tiên cho các địa bàn, khu vực đang có dịch và lưu lượng y tế tuyến đầu.
Các đối tượng khác phù hợp với tình hình dịch thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Tổ chức tiêm vaccine phải đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch trước, trong, sau buổi tiêm chủng.
Trong trường hợp cần chuyển đến các cơ sở tiêm chủng khác.
Cơ sở tiêm chủng tiếp nhận ban đầu phải hỗ trợ hướng dẫn người tiêm.
Đến cơ sở tiêm chủng một cách thuận lợi, hiệu quả.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín cho thai phụ, lợi ích nhiều hơn nguy cơ.
Đây là tin mừng cho hàng triệu bà mẹ đang mang thai vì tiêm vaccine covid.
Được coi là cách tốt nhất để hạn chế các nguy cơ suy hô hấp nặng.
Phải nhập viện hồi sức cấp cứu hay can thiệp kỹ thuật ECMO.
Thậm chí là tử vong mẹ và con nếu chẳng may thai phụ mắc covid mười chín.
Trước đó, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết.
Giám đốc Bệnh viện Hùng Vương cho biết.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho các thai phụ là rất cần thiết.
Thai phụ có nhu cầu oxy nhiều hơn bình thường.
Khi mắc covid mười chín, phổi bị tổn thương, dễ gây khó thở và suy hô hấp nhanh.
Nếu không can thiệp kịp thời sẽ nguy hiểm tính mạng cho mẹ và thai nhi.
Tiêm vaccine covid mười chín giúp thai phụ giảm nguy cơ bị nhiễm bệnh.
Nguy cơ lây nhiễm cho người khác do virus khi vào cơ thể sẽ được dung hòa.
Và giảm bớt nồng độ lây nhiễm.
Nguy cơ chuyển từ mức độ nhẹ, trung bình sang mức độ nặng, nguy kịch.
Đồng thời, khi phụ nữ mang thai được tiêm ngừa, cơ thể sẽ tạo ra kháng thể chống lại virus.
Kháng thể đó sẽ đi qua máu cuống rốn và đi tới em bé.
Khi em bé được sinh ra cũng sẽ được hưởng kháng thể đó từ mẹ.
Nếu mẹ cho em bé bú, bé sẽ tiếp tục được hưởng thêm kháng thể thông qua mẹ.
Bác sĩ Hoàng Thị Diễm Tuyết cho biết.
Về vấn đề này, tiến sĩ bác sĩ Lê Quang Thanh, giám đốc bệnh viện Từ Dũ chia sẻ.
Nhiều nghiên cứu cho thấy những thai phụ mắc covid mười chín có nguy cơ nhiễm trùng cao gấp 5 lần.
Nguy cơ suy hô hấp rất cao, nguy cơ phải vào hồi sức tích cực cao gấp 4 lần.
Tỷ lệ tử vong cao 22 lần những thai phụ không mắc covid mười chín.
Thai kỳ được xem là yếu tố nguy cơ độc lập, thậm chí được xem là một dạng bệnh lý nền mắc covid mười chín.
Vì thế rất nguy hiểm.
Bên cạnh đó, thai phụ mắc covid mười chín sẽ gặp các nguy cơ cao về sảy thai.
Sinh non, thai chậm phát triển, suy thai, tử vong sơ sinh cao.
Tỷ lệ phải nằm hồi sức tích cực cho cả mẹ và con là lớn và thời gian nằm viện lâu.
Bác sĩ Lê Quang Thanh nhấn mạnh, tiêm vaccine phòng covid mười chín còn có lợi ích rất lớn trong trường hợp.
Nếu thai phụ bị nhiễm virus, khả năng bị biến chứng nghiêm trọng nặng hoặc tử vong hầu như không có.
Các nghiên cứu hiện nay cho thấy nếu hoàn tất các liệu trình tiêm hai mũi và có đủ thời gian để phát huy hiệu quả.
Bảo vệ cơ thể của vaccine thì 100% không có tử vong và 90% không có biến chứng nặng.
Hầu hết những người được tiêm chủng đầy đủ không có biến chứng, nếu có thì rất nhẹ.
Phụ nữ mang thai là đối tượng dễ bị biến chứng nặng khi mắc covid mười chín.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thanh Cường, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Các nghiên cứu trên thế giới cho thấy phụ nữ có thai, không có thai và những người bình thường có nguy cơ mắc COVID-19 là như nhau.
Tuy nhiên, phụ nữ mang thai lại là đối tượng dễ bị diễn biến nặng khi mắc covid mười chín.
Bởi trong quá trình mang thai, phụ nữ cũng có tình trạng suy giảm miễn dịch nhất định.
Tiếp đến, bản thân phụ nữ trong quá trình mang thai sẽ có tình trạng giữ nước trong cơ thể.
Có hiện tượng phù, phù niêm mạc đường hô hấp trên dẫn đến tổn thương đường hô hấp trên dễ dàng.
Vì thế, khi mắc COVID-19, nguy cơ bệnh diễn biến nặng tăng nhanh.
Ngoài ra, nếu phụ nữ mang thai có bệnh nền hoặc ca bệnh như huyết áp, đái tháo đường.
Tim mạch, béo phì, bệnh mãn tính ở phổi hoặc trên 35 tuổi mới mang thai sẽ dễ gây ra biến chứng trong thai kỳ.
Cùng với những yếu tố trên, nếu mắc thêm COVID-19 thì nguy cơ biến chứng tỷ lệ của phụ nữ mang thai càng cao.
Khi diễn biến nặng hơn sẽ buộc phải nằm phòng hồi sức, can thiệp máy thở.
ECMO cùng với tỷ lệ cao, thậm chí có thể gây tử vong ở mẹ, nguy cơ cho thai nhi.
Đây là lý do các nhà quản lý, các nhà khoa học thấy rằng việc chăm sóc thai kỳ.
Đề phòng nguy cơ cho phụ nữ mang thai trước đại dịch COVID-19 bằng vaccine là cần thiết.